Xin kính chào quý vị và các bạn.
Hiện tại bộ phận không khí lạnh ở phía Bắc vẫn đang di chuyển xuống phía Nam.
Và dự báo khoảng đêm nay sẽ tác động đến vùng núi tại các tỉnh phía Bắc của nước ta.
Gây ra mưa rào rải rác cùng với nền nhiệt độ giảm nhanh.
Thấp nhất ở mức là 14 mười 7 độ, vùng núi có nơi là từ 11 đến 14 độ.
Sang ngày mai khi không khí lạnh bao trùm thì mưa sẽ giảm nhanh.
Nhưng nền nhiệt độ vẫn khá thấp, chỉ vào khoảng là 19 đến 22 độ.
Tại khu vực Bắc Trung Bộ, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Khu vực này cũng có mưa rào trong đêm nay và sáng mai.
Sau đó thì mưa giảm nhanh, trời chuyển rét trong ngày mai với nhiệt độ vào khoảng là 15 đến 22 độ.
Khu vực Trung Trung Bộ thì có mưa rào rải rác cùng với nền nhiệt độ ở mức là 18 hai 26 độ.
Phần còn lại thuộc khu vực Nam Trung Bộ chỉ có mưa vài nơi với nền nhiệt độ cao hơn.
Và đạt ở mức là 24 đến 29 độ.
Lui xuống hai khu vực phía Nam, thời tiết tại đây khá ổn định.
Với nhiệt độ ít biến động, mưa chỉ xuất hiện vài nơi.
Nhìn chung là khá thuận lợi cho các hoạt động.
Dân sinh và lưu thông của người dân tại đây.
Nhiệt độ tại khu vực Tây Nguyên là 15 đến 30 độ, có nơi thấp hơn.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 22 đến 34 độ.
Miền Đông của Nam Bộ có nơi là trên 34 độ.
Đến với thời tiết trên biển, tại khu vực quần đảo Hoàng Sa phổ biến ít mưa.
Từ đêm nay có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Nhiệt độ từ 22 đến 27 độ.
Tại khu vực quần đảo Trường Sa có mưa vài nơi.
Từ đêm nay thì vùng biển phía tây của đảo Trường Sa có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Biển động mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 29 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Đêm nay và sáng mai có mưa rào và rải rác có rông.
Trưa chiều mai mưa giảm nhanh, trời rét.
Gió đông bắc ở mức cấp.